Liên quan đến đoạn clip ghi lại cảnh một nhóm ẩu đả một số người mặc đồng phục thanh niên xung phong.
Là nhân viên của phà Cát Lái.
Ngày 8 tháng 11, Xí nghiệp quản lý phà Thanh niên Xung Phong, đơn vị quản lý phà Cát Lái xác nhận.
Có xảy ra vụ việc hai người đàn ông chửi bới, tấn công nhân viên phà gây bức xúc dư luận.
Cụ thể, đoạn clip ghi lại cảnh người đàn ông ngồi trên xe máy phía sau chở thùng hàng lớn.
Người còn lại tiến tới đẩy thanh gác soát vé để xe máy chạy qua nhưng bất thành.
Chưa dừng lại, hai người đàn ông này tiếp tục dựng xe máy rồi áp sát, dùng tay, ghế đánh vào lưng, đầu.
Của một số nam nhân viên soát vé.
Đoạn clip sau khi được lan truyền trên mạng đã gây bất bình trong dư luận.
Qua xác minh, bước đầu xác định vụ việc xảy ra chiều 4 tháng 11. Đại diện phà Cát Lái cũng cho biết.
Nguyên nhân dẫn đến vụ đánh nhau là do hai người đàn ông đi xe máy đã lưu thông ngược chiều.
Chạy vào làn đường dành cho xe qua phà từ phía thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Nai để lên phà, nhưng bị nhân viên phà chặn lại.
Sau đó, hai người đàn ông nói trên đã lớn tiếng cự cãi, lao vào tấn công nhân viên phà.
Ngay khi sự việc xảy ra, xí nghiệp quản lý phà Thanh niên Xung Phong đã báo cho công an xã Phú Hữu.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để hỗ trợ giải quyết.